Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, không còn những cơn mưa, vùng áp thấp phía Tây mở ra, miền Bắc lúc này trời nắng từ sớm.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời đã có nắng mạnh, còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng đã có nắng.
Nhưng nhiệt độ ngoài trời ở toàn miền Bắc chưa cao, vẫn đang thấp dưới mức 24 độ ở phía Tây và dưới 27 độ ở khu vực phía Đông.
Tuy nhiên, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng thì cảm giác mát mẻ này sẽ nhanh qua.
Từ 10 giờ sáng ở khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ đã tăng cao.
Ngưỡng nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ từ 35 tới 37 độ.
Trong đó thì tại khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình sẽ xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao 37 ba 39 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội sẽ là những vùng có nhiệt độ cao 35 ba 36 độ, trời nắng nóng.
Vùng áp thấp phía Tây hoạt động từ sớm cũng làm cho cả miền Trung lúc này đều đã có nắng.
Từ gần trưa trở đi, với sự phát triển thêm của hiệu ứng gió phơn, miền Trung sẽ chuyển sang trạng thái ít đến quang mây.
Trong ngày hôm nay, nắng nóng sẽ đồng loạt xuất hiện tại 11 trên 14 tỉnh thành phố của miền Trung.
Cả một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên đều xuất hiện nắng nóng với ngưỡng nhiệt cao, phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây như là Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và Nam Đông sẽ có ngưỡng nhiệt cao trên 37 độ, trời nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận không nằm trong vùng tác động của thấp nóng, vì thế trời nắng nhưng nhiệt độ không quá cao, dao động trong khoảng 33 đến 35 độ.
Ngày mới ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có nắng sớm với cường độ mạnh, vì thế trong ngày hôm nay cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn xảy ra nắng nóng.
Với khu vực Tây Nguyên, nóng từ 12 đến 16 giờ chiều, với ngưỡng nhiệt cao từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 37 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ nóng sớm và cường độ mạnh hơn, nóng từ 11 giờ trưa và kéo dài đến 17 giờ chiều.
Nền nhiệt độ cao 35 ba mươi 38 độ.
Sau 16 giờ chiều, ở khu vực Tây Nguyên và một số nơi ở miền Đông Nam Bộ có khả năng xuất hiện mưa rào và dông cục bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây hoạt động mạnh dần.
Từ chiều và tối nay trở đi ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày mai sẽ có gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động nhẹ.
Khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Nam đến Nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Tại khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió nhẹ.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

trên tàu chỉ có cháy chgl và cháy